Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Bắc, khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Trong sáng thì có mây nhiều, nhưng trưa và chiều mây giảm, trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở đây duy trì ở ngưỡng từ 33 đến 35 độ.
Tạo ra cảm giác oi bức về trưa và chiều.
Với khu vực phía Tây Bắc Bộ trời vẫn ít mây, nắng mạnh trong ngày hôm nay.
Tiếp tục xảy ra trên diện rộng với ngưỡng nhiệt độ cao 35 ba mươi tám độ.
Có nơi trên 38 độ, trời nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm nay rãnh mây rông lại dịch xuống, tiếp tục gây mưa trở lại.
Ở khu vực vùng núi và trung du của Bắc Bộ.
Trong mưa rông cần phải đề phòng với hiện tượng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Không chịu ảnh hưởng của rãnh mây rông ở phía Bắc, với miền Trung đêm qua hầu như ít mưa.
Lúc này trời đã chuyển nắng, nền nhiệt ngày hôm nay ở miền Trung cũng sẽ tăng nhanh.
Đến 10 giờ sáng nhiều nơi đã xảy ra nắng nóng với ngưỡng nhiệt độ cao trên 35 độ.
Đến chiều nay toàn bộ miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào cho tới Phú Yên.
Sẽ vẫn xảy ra nắng nóng trên diện rộng với ngưỡng nhiệt cao từ 35 đến 37 độ.
Khu vực vùng núi phía Tây các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Quảng Ngãi.
Là vùng xảy ra nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 40 độ.
Nắng sớm và cường độ nắng mạnh cũng là trạng thái thời tiết hiện tại ở.
Tây Nguyên và Nam Bộ. Ngày hôm nay ở khu vực này tiếp tục xảy ra nắng nóng.
Trên diện rộng với ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày ở cả Nam Bộ.
Cũng như là khu vực Tây Nguyên đều phổ biến từ 34 tới 37 độ.
Riêng một số nơi như là Ajunpa, Cát Tiên của Tây Nguyên, Đồng Phú, Biên Hòa.
Tây Ninh của Nam Bộ đạt ngưỡng nắng nóng gay gắt với nhiệt độ trên 38 độ.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, ngày và đêm hôm nay có gió Nam đến Đông Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Nam mạnh cấp 4.
Còn ở khu vực giữa của Biển Đông, gió Đông Nam đến Nam mạnh cấp 4, cấp 5.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió nhẹ.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.